Đã thành thông lệ, hàng năm cứ vào dịp chuẩn bị Tết đến xuân về, Bộ Tư lệnh Vùng 2 Hải quân lại tổ chức đoàn công tác ra thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ nhà giàn, nhân viên đang công tác trên nhà giàn DK1.
Năm nay cũng vậy, những chuyến tàu gửi gắm tình cảm của quân và dân cả nước từ đất liền, mang hàng hóa nhu yếu phẩm cho Tết Đinh Dậu 2017 đã khởi hành để đến với bộ đội nhà giàn DK1.
Năm nay, vùng vẫn tổ chức hai tàu và chia làm hai hướng, mang theo nhiều hàng hóa, nhu yếu phẩm và quà Tết ra thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ nhà giàn DK1 cùng quân và dân huyện Côn Đảo.
Có thể trong những ngày tới biển động sóng lớn, nhưng toàn đoàn quyết tâm sẽ mang đầy đủ quà Tết ra cho tất cả.
Nhiều người vẫn còn chưa quen với việc ăn Tết xa nhà nhưng rất vui vì được phục vụ cống hiến cho Tổ quốc.

các nhà giàn và các đảo hiện tại mọi công tác chuẩn bị đã hoàn tất chỉ chờ lệnh là tàu xuất phát

các nhà giàn và các đảo hiện tại mọi công tác chuẩn bị đã hoàn tất